Và không biết vì cơ duyên, vì đam mê hay vì lý do nào khác.
Nên khi đang học thì anh lại chuyển hướng sang con đường làm sáo.
Trong cái quá trình mà biết thổi sáo đó thì lúc đấy không có suy nghĩ gì là học nhạc viện cả.
Cho nên là không có một cái ý nghĩ gì là để phát triển cái bộ môn nghệ thuật của mình cả.
Trong quá trình học đại học ấy, thì cái môi trường học đại học chính là cái môi trường.
Mà nó tạo tiền đề cho tôi phát triển được cho đến ngày hôm nay.
Khi ấy, trường Đại học Kiến trúc đã có hẳn một.
Câu lạc bộ chơi sáo, ngoài thời gian học trên giảng đường.
Mão lại nhiệt tình tham gia các phong trào văn nghệ của trường.
Không dừng ở đó, khi kỹ thuật và kiến thức về sáo khá lên.
Mão tích cực tham gia sinh hoạt, giao lưu ở rất nhiều câu lạc bộ sáo trúc trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong thời gian này, Mão nhận thấy rằng mỗi câu lạc bộ ở Hà Nội.
Câu lạc bộ nào cũng có cái hay, cái mạnh và số lượng thành viên tham gia rất đông.
Thế nhưng họ đều hoạt động độc lập.
Giao lưu, gắn kết nhiều với nhau.
Để có một sân chơi lành mạnh, ý nghĩa, chia sẻ những kinh nghiệm chơi sáo hữu ích.
Chàng sinh viên trẻ mạnh dạn thành lập một cộng đồng trên mạng vào năm 2000.
Tôi đi học đại học kiến trúc thì tôi nghe tiếng sáo và tôi cứ nghe thấy tiếng sáo là thấy cảm thấy đó là bạn mình rồi.
Và là kết hợp một người như vậy.
Và sau đó ở trong trường có bao nhiêu bạn thì mình góp lại thành một nhóm.
Và cứ bảo là thôi cứ chiều thứ bảy hàng tuần cứ ra cái chỗ Hồ Văn Quán tập thổi sáo.
Và đến như vậy cảm thấy rất là đông dần dần dần dần.
Thế là bảo là bây giờ có một cái mạng xã hội nữa.
Tức là lúc đấy là.
Cách đây 11 năm rồi.
Thế là cứ lên trên lúc đấy có cái diễn đàn.
Là vào diễn đàn đấy thì là mới.
Biết được là ở bên Bách Khoa cũng có này.
Giao thông cũng có này.
Thế là các bạn cũng thích sang đây nhưng mà xa quá.
Mà cái kỹ năng thổi sáo của các bạn còn kém hơn mình, tức là.
Tôi thổi sáo còn tốt hơn các bạn một chút.
Và thế là.
Làm một cái câu lạc bộ nữa là một nhóm ở công viên Nghĩa Đô.
Đến khi công viên Nghĩa Đô nó lớn rồi thì lại chuyển sang công viên Hồ Thành Công.
Rồi đến công viên Thống Nhất.
Sau đây đến là Đại học Quốc gia Hà Nội.
Rồi đến vườn hoa Nguyễn Trãi Hà Đông.
Tức là nó cứ mở rộng dần dần dần dần.
Và nó sẽ đã hình thành một cái hệ thống câu lạc bộ sáo trúc Việt Nam nó bắt đầu từ đấy.
Tưởng rằng niềm đam mê sáo trúc của Mão Mèo chỉ dừng lại ở đó.
Thì anh tiếp tục chuyển hướng sang kinh doanh sáo trúc.
Nhiều người bảo anh khùng.
Một cây sáo có vài ngàn bạc.
Cơm chẳng đủ ăn, nói gì đến việc buôn bán kinh doanh.
Thế nhưng Mão bảo.
Trong anh luôn có một chút điên.
Một chút liều lĩnh.
Nên dù mọi người có nói thế nào.
Anh cũng bỏ qua tất cả.
May mắn thay.
Bên cạnh Mão ngày ấy.
Có bố mẹ anh luôn ủng hộ.
Và đồng hành cùng anh trong những ngày Mão bắt đầu khởi nghiệp với cây sáo.
Tôi biết con trai này chuyển sang nghề sao xốp này.
Thì tôi vẫn yên tâm thì tôi không.
Không bảo cháu là phải bắt buộc phải làm theo các cái nghề theo yêu cầu.
Của thị trường ở nước ngoài.
Cháu thích nghề nào thì là.
Tôi cứ bảo cháu là làm theo nghề đấy.
Bước đầu thời sáo trúc của Mèo mới ra thì cũng rất là vất vả.
Thứ nhất là về cái nguyên liệu.
Hai là cái địa điểm làm.
Đang gặp rất nhiều khó khăn.
Sau một thời gian là cũng kiên trì khắc phục rồi là.
Tìm manh mối tất cả các cái chỗ làm ống sáo.
Các vị trí làm.
Các công nghệ học hỏi của các bạn bè khắp nơi.
Về bắt đầu là.
Tôi mới phát minh ra.
Mới làm ra được những cái sảo như thế này.
Tất cả những cái sản phẩm.
Làm ra ngày hôm nay là do con trai yêu thích.
Cũng đi học hỏi tất cả ở trong nước không nói, còn học hỏi ở nước ngoài.
Và nhiều bạn bè là các cái nhạc sĩ, các cái ca sĩ.
Ngay cái từ thời điểm là tốt nghiệp đại học là bố đã từ ở quê ra Hà Nội.
Vì đã mở cửa hàng đầu tiên năm 2013 là khi tốt nghiệp xong.
Và ngay từ thời điểm đấy đến bây giờ là bố tôi là người quản lý cái chi nhánh số 1.
Và sau đó cứ nhân rộng ra chi nhánh số 2, số 3, số 4 đến số 30.
Là lúc đó là.
Có các nhân viên để trong cửa hàng.
Bây giờ bố tôi cũng là một hình ảnh mà mọi người thổi sáo, các bạn thổi sáo ai cũng biết đến, bởi vì.
Những người đam mê sáo trúc thì người ta đều đến cái cửa hàng 366 Nguyễn Trãi này.
Và luôn luôn gặp là bố tôi.
Tuy số lượng sáo anh Mão làm ra còn ít.
Nhưng anh đã đưa đi giới thiệu cho bạn bè.
Rồi khi được bạn bè ưng ý.
Mão đăng sản phẩm.
Của mình lên các trang mạng xã hội để bày bán.
Thế nhưng số lượng sáo bán ra.
Chỉ đếm được trên đầu ngón tay.
Quyết tâm đưa sản phẩm sáo trúc do tự tay mình làm ra bay xa.
Mão đã quyết định bỏ ra 3 năm để dạy sáo miễn phí.
Ở tất cả các công viên trong thành phố Hà Nội.
Bên cạnh đó.
Mão thường xuyên up các clip dạy thổi sáo của mình lên YouTube.
Các bạn đã có thể chơi được các bài hát Nhờ đó ngày càng có nhiều người tìm đến Mão xin tư vấn.
Xin học cách thổi sáo.
Và hỏi cách chọn mua sáo.
Tiếng lành đồn xa.
Những cây sáo trúc chất lượng.
mà đã được đưa ra như một vấn đề nữa. Giá thành vừa phải của nghệ sĩ không chuyên mão mèo.
Cứ làm ra đến đâu.
Lại hết bay đến đó.
Trong cái quá trình đầu tiên mà để khởi nghiệp á, thì.
Tôi cũng không nghĩ đó là khởi nghiệp.
Bởi vì đó chỉ là đam mê nhất thời ở trong cái thời mà đang học là sinh viên thôi.
Thì nó có.
Một cái đó là.
Trong quá trình làm thì mình.
Bán và mình kiếm được một số tiền.
Thì nó đủ để nuôi sống bản thân.
Cảm thấy như thế là hạnh phúc rồi.
Trong cái quá trình đấy thì mới biết được là.
Cái thị trường nó đang còn rộng lớn lắm, mọi người đang cần những cái sáo tốt rất nhiều mà.
Chưa có ai cung cấp cả.
Và thế là cứ.
Nhân rộng dần dần dần dần thì cứ đăng tải rất nhiều video clip lên trên trang web YouTube.
Thế là mọi người biết đến rất nhiều.
Chính vì vậy mà nó phát triển đến ngày hôm nay.
Khó khăn là nguyên vật liệu.
Là không có.
Phải lặn lội là.
Cả tôi và cả cháu là đi đến tận vào rừng rừng sâu.
Đi hết cả vào Bắc Ninh, vào đến Lâm Đồng, đi vào.
Trinh sát ở đến vào trong rừng.
Để nghiên cứu các cái trận địa là các cái vật liệu.
Ở chỗ nào là dễ làm và chỗ nào là đẹp.
Tôi và cháu là cũng đã hành quân một thời gian dài đi tìm khắp các cái tỉnh.
Chỗ nào là có nguyên liệu để làm được cái sáo đẹp, cái sáo tốt.
Để tìm được thành công những cái sản phẩm này thì cũng quá trình là.
Vất vả gian truân rất là nhiều chặng.
Hôm nay mới thành công được như vậy.
Sau khi tốt nghiệp đại học.
Mão Mèo quyết theo đuổi con đường kinh doanh chuyên nghiệp.
Và đăng ký bảo hộ thương hiệu tại Cục Sở hữu trí tuệ.
Năm 2013, tích lũy được số vốn nhất định.
Sau thời gian bán trực tuyến qua mạng internet.
Và cũng muốn tạo điều kiện thuận lợi cho những người yêu sáo tìm mua.
Anh mở cửa hàng sáo trúc đầu tiên tại Hà Nội.
Kỹ thuật làm sáo hiện nay đã phát triển hơn rất nhiều so với trước đây.
Nếu áp dụng triệt đề công nghệ mới.
thì mỗi ngày cho ra hàng trăm cây sáo không khó.
Nhưng riêng Mão vẫn trung thành với phương pháp thủ công.
Từ khi vào làm cho sáo trúc Mão Mèo thì mình học được thêm sáo nữa.
Trước đây thì mình cũng có chơi đàn.
Cho nên là cũng rất là yêu thích âm nhạc.
Từ cái yêu thích âm nhạc thì mình làm cho sân khấu Báo Mèo.
Trước đấy thì cái hồi đang còn đi học ấy.
Thì cũng hay biết anh Mão là anh hay dạy miễn phí.
Cho các bạn sinh viên ở các công viên ấy.
Thì mình cũng có thích.
Mà mình thích nghe sáo.
Từ đó thì biết anh Mão đến bây giờ.
Anh Mão thì nói chung là con người tuyệt vời.
Anh ấy rất giỏi.
Và lại rất là gần gũi, thân thiện.
Chúc anh Mão ngày càng phát triển công ty Sáo Trúc Mão Mèo lớn mạnh hơn nữa.
Để tạo ra nhiều việc làm hơn nữa.
Cho mọi người ở quê.
Hầu hết những cái sản phẩm bán.
Là bán ở trong nước.
Và nếu bán cho nước ngoài á.
Là chủ yếu là người Việt kiều là nhiều.
Bởi vì cái phong tục văn hóa của các nước phương Tây nó không giống Việt Nam.
Mà người ta cũng không dùng cái sáo của Việt Nam.
Mà khi bán cho nước ngoài thì hầu hết là Việt kiều.
Và bán cũng được khá khá nhiều và cũng hơn.
Tính ra quốc gia thì nó hơn 20 quốc gia, nhưng mà chủ yếu là vẫn là bán sang Hàn Quốc, bán sang Mỹ.
Với là bán sang Nhật là nhiều nhất.
Thực ra là nguồn động lực cho các bạn, bởi vì rất là dễ hiểu đó là.
Ngay từ những cái thời điểm ban đầu mà tôi thổi sáo, tôi không biết nốt nhạc.
Không biết nhạc lý.
Và các bạn cũng có chung cảnh ngộ như tôi, đó là không biết nhạc lý.
Mà đi học.
Mà học ở những cái lớp chuyên nghiệp ấy thì buộc phải học nốt nhạc và học nhạc lý nữa.
Thì mọi người cảm thấy rất là nhanh nản.
Nhưng mà cái phương pháp học của tôi thì.
Chỉ có 1 đến 2 ngày đầu tiên là mọi người đã có thể hiểu hết rồi.
Và có thể chơi bài rất là tốt. Còn nếu mà để các bạn học nhạc lý phải mất cả chục buổi cơ.
Thì các bạn không đủ kiên trì để học nữa.
Chính vì vậy mà những cái phương pháp của tôi dạy trên mạng làm cho các bạn rất là hứng thú.
Đến nay, sau gần 4 năm, Mão đã có trong tay mình một hệ thống 30 cửa hàng bán sáo trúc.
Trải dài từ Bắc vào Nam.
Thu nhập đã vượt xa con số hàng chục triệu khi mới khởi nghiệp.
Cây sáo trúc thương hiệu Mão Mèo.
Cũng đã đến với hơn 20 nước trên thế giới.
Nhiều nhất là Hàn Quốc.
Mỹ, Đài Loan.
Bên cạnh đó, Mão còn mở các lớp dạy sáo chuyên nghiệp.
Dành cho mọi lứa tuổi.
Và mọi khách hàng.
Yêu và.
Đam mê sáo trúc.
Mão là một người.
Có cái niềm đam mê rất là lớn trong cái.
Công việc cũng như là.
Cái hoạt động nghệ thuật về sáo trúc.
Mình là một người đứng giữa.
Hai thế hệ.
Trước là anh Mão Thị đã đi trước.
Người đã xây dựng cái nền móng này.
Xây dựng cái cộng đồng này.
Và nhìn thấy những cái việc đó.
Và bây giờ là những bạn trẻ.
Đang ngày ngày đang thích sáo và đang theo đuổi.
Học cái bộ môn nghệ thuật này.
Thì mình rất là vui và mình.
Muốn truyền lại cái cảm hứng.
Truyền lại cái niềm đam mê.
Cũng như là.
Cái sự nhiệt huyết mà giống như là anh Mão đã từng làm.
Cũng xây dựng cái cộng đồng này như vậy.
Khi mà mình cảm giác mình thích nghe tiếng sáo ấy.
Thì mình đã theo dõi anh Mão từ khi mà anh ấy còn.
Làm những video.
Từ thời sinh viên cho đến bây giờ.
Mình cảm giác từ.
Tức từ những video trước.
Cho đến bây giờ thì nhiệt huyết của anh không hề thay đổi.
Và chính vì thế tạo động lực cho mình.
Và mình thực sự rất muốn học sáo ở lớp anh Mão.
Tôi làm mãi Hải Dương, Hải Phòng cơ nhưng mà.
Trên truyền thông đại chúng với lại qua bạn bè thì tôi.
Shop cháo Mã Mèo đây là có uy tín.
Chất lượng tốt.
Mà tôi cũng được thổi thử một số.
Mỗi sáo của Mão Mèo.
Xuất ra thì tôi.
Cũng nhiều dịp để qua đây.
Tôi thứ nhất là bạn bè nhờ mua, thứ hai là tôi.
Chọn cho mình một cái để thỉnh thoảng mà tôi giải trí.
Ngoài cái việc là.
Tôi tìm đến cái chỗ thương hiệu để mà tìm cho bạn bè, mua cho bạn bè với lại mua cho bản thân mình.
Một cây sáo.
Thì tôi cũng cảm thấy đây là gặp rất nhiều bạn bè.
Những người đam mê về tiêu sáo.
Cho nên là tôi cảm thấy đây là một điểm là.
Mọi người nên biết.
Những người yêu âm nhạc, yêu về tiêu sáo thì nên biết.
Với những công hiến của mình vào sự phát triển và giữ gìn âm nhạc dân tộc.
Anh Mão đã vinh dự được Ủy ban dân tộc trao tặng giấy khen nghệ nhân ưu tú.
Năm 2016, thương hiệu sáo trúc Mão Mèo được khách hàng bình chọn là thương hiệu tin cậy.
Sản phẩm chất lượng, dịch vụ tận tâm.
Được vinh danh là thương hiệu dẫn đầu Việt Nam năm 2000.
Do Cục Sở hữu trí tuệ Việt Nam và Hội Liên hiệp Khoa học Công nghệ Việt Nam trao tặng.
Đồng thời được hội chống hàng giả.
và bảo vệ thương hiệu thành phố Hà Nội tôn vinh.
Dịch vụ chất lượng vàng.
Vì quyền lợi người tiêu dùng.
Với những đóng góp thiết thực, đầy giá trị và ý nghĩa.
Cùng niềm đam mê mãnh liệt với sáo trúc.
Chàng trai trẻ Nguyễn Văn Mão.
Sẽ còn tiếp tục thành công trên con đường mà mình đã chọn.
Góp phần lưu giữ và phát triển ngành nhạc cụ truyền thống của Việt Nam.